Thưa quý vị, mặc dù đã được các cơ quan chức năng nhiều lần nhắc nhở.
Nhưng Đặng Đăng Phước vẫn tiếp tục hoạt động tuyên truyền chống phá nhà nước.
Vào ngày 8 tháng 9, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Đắk Lắk đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam đối với Đặng Đăng Phước sinh năm 1963.
Trú tại phường Tân Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk để điều tra về hành vi làm tàng trữ phát tán.
Hoặc tuyên truyền thông tin tài liệu vật phẩm nhằm chống phá nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Phản ánh ngay sau đây của truyền hình Công an Nhân dân.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, từ năm 2019 đến nay, Đặng Đăng Phước đã lợi dụng mạng xã hội Facebook.
Thường xuyên biên soạn đăng tải nhiều bài viết, video clip có nội dung tuyên truyền xuyên tạc.
Chống nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Mặc dù đã được cơ quan chức năng đã nhiều lần nhắc nhở, giáo dục và yêu cầu Đặng Đăng Phước.
Chấm dứt hành vi vi phạm pháp luật, nhưng đối tượng này không những không chấp hành.
Mà vẫn tiếp tục hoạt động ngày càng quyết liệt, cực đoan hơn.
tại nơi ở cộng hòa xã hội chủ nghĩa việt nam lực lượng chức năng đã thu giữ nhiều tăng vật
Tài liệu liên quan để củng cố hồ sơ xử lý theo quy định của pháp luật.
Ở tại địa phương, thông qua mạng xã hội, nhiều người dân cũng biết và bất bình trước hành vi vi phạm pháp luật của Phước. Tôi là công dân của tổ dân phố BA thuộc phường Tân Lợi. Qua quá trình sinh sống ở địa phương.
Anh Phước là đã được bà con nhân dân, rồi ban tự quản, tổ dân phố cũng như là các đoàn thể đã nhiều lần nhắc nhở và giáo dục.
Nhưng anh rất nhiều lần là không nghe và cố tình xuyên tạc và tuyên truyền những cái luận điệu không đúng với chủ trương của Đảng, nhà nước.
Nhân dân chúng tôi rất là đồng tình ủng hộ việc làm của nhà nước.
Cái trách nhiệm của tôi ở đây thì cũng có.
Cũng nói chuyện quá nhiều lần, rồi cũng có khuyên bảo nó giống hàng xóm tất cả cũng không khuyên bảo rồi.
Bây giờ cái đất nước của mình bây giờ càng ngày nó càng phát triển, đất nước thì yên bình thế này.
Trong lúc đó thì người ta là một cái người là cũng là học cao hiểu rộng, mà suy nghĩ lệch lạc như thế.
Tôi thì các cơ quan chức năng làm như vậy là rất là đúng.
Phải xử lý thật nghiêm, mang cái tính răn đe.
Trước khi bị bắt.
Đặng Đăng Phước là giáo viên của trường Cao đẳng Sư phạm tỉnh Đắk Lắk.
Những việc làm của Phước trong thời gian qua cũng đã ảnh hưởng xấu đến hoạt động của nhà trường.
Khiến cho cán bộ, giáo viên, sinh viên của nhà trường rất bức xúc, bất bình.
Đảng ủy đã có những cái buổi làm việc trao đổi và yêu cầu gỡ bỏ những cái thông tin.
Mà nó gây ảnh hưởng đến hình ảnh nhà trường.
Rồi những thông tin trái chiều nó ảnh hưởng đến tâm tư, tư tưởng của cán bộ giảng viên, sinh viên của nhà trường.
Tuy nhiên thì Phước vẫn tiếp tục đăng những cái thông tin đi ngược lại với chủ trương của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Mong rằng là cơ quan chức năng thu thập đủ các cái chứng cứ để làm sáng tỏ đúng người đúng việc.
Với ông Đặng Đăng Phước là một giáo viên, một trí thức, thì tôi thiết nghĩ là cái việc sử dụng mạng xã hội ông Đặng Đăng Phước.
Sẽ nhận thức một cách đúng đắn và sâu sắc về trách nhiệm của mình khi sử dụng cái mạng xã hội này.
Khi mà Đặng Đăng Phước lợi dụng mạng Facebook để phát tán cái quan điểm cá nhân sai trái của mình thì cái điều này không thể chấp nhận được.
Tôi nghĩ rằng cái việc các cơ quan chức năng bắt tạm giam đối với Đặng Văn Phước để mà xử lý là thích đáng.
Hiện công an tỉnh Đắk Lắk đang tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý Đặng Đăng Phước theo đúng quy định của pháp luật.
Đây cũng là lời cảnh tình cho những ai còn muốn đi theo con đường sai trái, vi phạm pháp luật.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử sơ thẩm nhóm thợ xây đánh hội đồng.
Truy sát đồng nghiệp gồm Nguyễn Văn Minh Hoàng, Nguyễn Minh Hiếu, Trịnh Hồng Quốc Thái cùng chú tại quận Thanh Khê.
Trần Đặng Duy Tuấn, chú tại quận Hải Châu và Hồ Sĩ Hoàng, chú tại tỉnh Đắk Lắk về tội giết người.
Theo cáo trạng vào trưa ngày 5 tháng 6 năm 2021, tại công trình đường Đỗ Ngọc Du, quận Thanh Khê.
xảy ra mâu thuẫn giữa nhóm thợ xây dựng của mỹ và đảng
Nhóm thợ xây dựng của Minh Hoàng với anh Nguyễn Minh Nhật chú tại tỉnh Bình Định nhưng được mọi người căn ngăn.
Biết được nơi trọ của Nhật nên chiều cùng ngày, Minh Hoàng đã lấy gậy cao su rủ bốn bị cáo còn lại đi trả thù.
Khi thấy Nhật ngồi trước dãy trọ, cả năm bị cáo đều xông vào dùng gậy cao su đánh liên tiếp vào đầu.
Hậu quả anh Nhật bị thương tích 20%, trong đó có vết thương lún sọ.
Tòa án nhân dân tp Đà Nẵng tuyên phạt Nguyễn Văn Minh Hoàng mười năm tù.
Các bị cáo còn lại đều với mức án 9 năm tù cùng về tội giết người.
Liên quan tới vụ án mạng xảy ra vào ngày 7 tháng 9 tại trường trung học cơ sở Nguyễn Du.
Thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang, làm một thầy giáo dạy thể dục tử vong.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang cho biết đang hoàn tất các thủ tục đề nghị viện kiểm sát.
Phê chuẩn quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam 4 tháng đối với Phạm Thế Giáp.
Trú tại thành phố Rạch Giá về hành vi giết người.
Tại cơ quan điều tra, Giáp khai nhận vào sáng ngày 6 tháng 9, Giáp và thầy Lê Phước Hảo cũng là đồng nghiệp với Giáp.
Xảy ra đánh nhau tại trường thì được mọi người căn ngăn.
Đến chiều cùng ngày, Giáp lên trường dạy học và đi qua thầy giáo Hoàng Anh Tuấn thì bị thầy Tuấn hăm dọa.
Đến sáng ngày 7 tháng 9, khi đến trường dạy học, Giáp mang theo một cây dao.
Sau đó Giáp gặp thầy Tuấn và xảy ra mâu thuẫn. Giáp liền cầm dao đâm nhiều nhát vào ngực làm thầy Tuấn tử vong.
Gây án xong, Giáp đã ra công an đầu thú.
Một vụ cướp ngân hàng vừa xảy ra tại Đồng Nai với nghi phạm mặc đồng phục đen, đeo khẩu trang, đội nón bảo hiểm và chạy xe máy không có biển số.
Vụ cướp xảy ra vào khoảng 14 h 36 vào chiều ngày 8 tháng 9 ở phòng giao dịch Tam Phước.
Chi nhánh Biên Hòa thuộc Ngân hàng Thương mại Cổ phần Ngoại thương Việt Nam Vietcombank tại khu phố Long Đức 3, phường Tam Phước.
Theo hình ảnh người dân quay lại từ camera của phòng giao dịch.
Thời điểm này.
Trong phòng giao dịch có khoảng ba khách hàng và một nam nhân viên đang làm thủ tục cho khách.
Ngay khi bước vào.
Nghi phạm mặc áo khoác đen, khẩu trang đen bịt kín mặt.
Đội mũ bảo hiểm, cầm một vật giống súng khống chế.
Buộc nhân viên ngân hàng lấy tiền trong kết sắt đưa ra cho hắn.
Và sau khi nhân viên đưa nhiều cọc tiền.
Nghi phạm bỏ vào một túi ni lông màu đen rồi nhanh chóng tẩu thoát.
Thông tin ban đầu.
Số tiền nghi phạm cướp của phòng giao dịch Tam Phước là khoảng 500 đến 600 triệu đồng.
Vụ cướp không gây thương tích cho nhân viên hay người dân nào.
Và hiện lực lượng công an đang vào cuộc điều tra và truy bắt nghi phạm.
Liên quan đến vụ cháy đặc biệt nghiêm trọng khiến 32 người tử vong.
Và hàng chục người khác bị thương.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương đã tiến hành khởi tố vụ án hình sự.
Vi phạm các quy định về phòng cháy chữa cháy xảy ra vào ngày 6 tháng 9.
Tại cơ sở kinh doanh karaoke An Phú, địa chỉ khu phố 1A, phường An Phú.
Thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Được biết quán karaoke An Phú do ông Lê Anh Xuân trú tại thành phố Thuận An.
Tỉnh Bình Dương làm chủ, có đầy đủ pháp lý và hoạt động kinh doanh từ năm 2016.
Theo lãnh đạo công an tỉnh Bình Dương, nguyên nhân ban đầu xảy ra cháy là do chập điện.
Công an tỉnh đang trưng cầu giám định phối hợp với các cơ quan chức năng.
Tổ chức khám nghiệm hiện trường để làm rõ vấn đề.
Điều kiện phòng cháy chữa cháy của cơ sở kinh doanh này.
Ngày hôm nay, Công an tỉnh Đồng Nai đã thống kê có đến 50 cơ sở kinh doanh karaoke.
Vi phạm các quy định về phòng cháy chữa cháy.
Sau một đêm ra quân kiểm tra đồng loạt tại các huyện và thành phố trên địa bàn tỉnh.
Các cơ sở kiểm tra vi phạm các quy định về phòng cháy chữa cháy.
Đều bị lực lượng công an lập biên bản để xử phạt theo quy định.
Đồng thời yêu cầu các chủ cơ sở khẩn trương phải khắc phục.
Các lỗi mà các cơ sở vi phạm chủ yếu như thiếu kiểm tra, bảo dưỡng hệ thống.
Phương tiện phòng cháy và chữa cháy định kỳ, chưa lắp đặt hệ thống báo cháy tự động.
Chưa lắp đặt bảng chỉ dẫn thoát nạn, đèn chiếu sáng sự cố hỏng.
Chưa trang bị bổ sung máy bơm chữa cháy dự phòng, máy bơm chữa cháy hoạt động không đảm bảo.
Cửa thoát nạn và lối thoát nạn, cầu thang thoát nạn, đường thoát nạn không đủ kích thước.
Thậm chí có một số cơ sở chưa được thẩm duyệt nghiệm thu về phòng cháy chữa cháy.
Chưa trang bị đầy đủ trang thiết bị phòng cháy chữa cháy nhưng vẫn hoạt động kinh doanh.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Hòa Bình cho biết.
Vào khoảng 16 h ngày 8 tháng 9, đơn vị nhận được tin báo từ công an huyện Lương Sơn về việc một số khu dân cư ven sông Bùi.
Thuộc địa phận xã Nhuận Trạch, xã Tân Vinh và thị trấn Lương Sơn, huyện Lương Sơn, tỉnh Hòa Bình.
Bị cô lập bởi nước lũ.
Và ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã tiến hành huy động lực lượng gồm 25 chiến sĩ.
Xe cứu hộ cứu nạn và nhiều xuồng máy phối hợp với công an huyện Lương Sơn, trường trung cấp cảnh sát.
Và chính quyền địa phương để cứu hộ cứu nạn người dân.
Đến 22 h 45 phút cùng ngày đã di rời được 148 người dân ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Và trong đó cứu nạn được 117 người dân thuộc xã Nhuận Trạch, 26 người dân thuộc thị trấn Lương Sơn.
Và năm người dân thuộc xã Tân Vinh.
Công tác cứu hộ cũng gặp không ít khó khăn vì khu vực sông Bùi nước sâu chảy xiết và thời tiết mưa to.
Vâng, còn tại Nghệ An thì mưa lớn kéo dài, nước từ các nguồn đổ về kéo theo đất đá và gỗ mục.
Thì tràn ngập nhiều khu vực tại các xã thuộc huyện miền núi Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An.
Và lực lượng công an thì cũng đã đến từng nhà để vận động đồng bào di tản để tránh nguy hiểm.
Những ngày qua tại các xã Tả Cả.
Hữu Kiệm, Nang Ngoi và thị trấn Mường Xén, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An.
Xảy ra mưa lớn, cục bộ với lưu lượng mưa gần 200 mm, gây sạt lở và chia cắt giao thông, thiệt hại về nhà ở.
Trước tình hình trên, lãnh đạo công an huyện Kỳ Sơn đã trực tiếp đến địa bàn các xã xảy ra sạt lở.
Và có nguy cơ cao về lũ ống lũ quét để kiểm tra, chỉ đạo công tác ứng phó, khắc phục hậu quả mưa bão.
Bên cạnh đó, 100% cán bộ chiến sĩ công an huyện, công an các xã thị trấn.
Được lệnh ứng trực 24 trên 24 giờ, sẵn sàng thực hiện nhiệm vụ khi có yêu cầu.
Thông tin về vụ án giết người vì ghen tuông vừa được đưa ra xét xử tại An Giang.
Vào sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang vừa đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Đối với bị cáo Nguyễn Ngọc Thành, trú tại huyện Cờ Đỏ, thành phố Cần Thơ về tội giết người.
Theo cáo trạng vào khoảng 22 h 30 phút ngày 17 tháng 4 năm 2000.
Mai Nguyễn Huỳnh Như cùng với Thành, Phạm Minh Toàn và một số người bạn đến quán nhậu.
Trong lúc nhậu, Thành ghen tuông việc Như đang chung sống như vợ chồng với Toàn.
nhưng đã được mọi người can ngăn.
Khi cả nhóm ra về, Thành tiếp tục gây sự.
Trong lúc xô xát, Thành đã lấy một con dao đâm Toàn nhiều nhát khiến Toàn tử vong.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Ngọc Thành 17 năm tù về tội giết người.
Đồng thời buộc bị cáo có trách nhiệm bồi thường cho gia đình người bị hại số tiền trên 400 triệu đồng.
Công an huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An vừa triệt xóa điểm ma túy, bắt giữ hai đối tượng và thu 1.000 viên ma túy tổng hợp.
Hai đối tượng là Nguyễn Văn Giang, chú tại huyện Nghi Lộc và Nguyễn Văn Hòa, chú tại huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An.
Từ đầu tháng 8 năm 2022 cho đến nay, Giang và Hòa đã mua ma túy từ các địa bàn lân cận về bán lẻ cho các đối tượng nghiện.
Trong và ngoài địa bàn huyện Nghi Lộc. Cơ quan công an đã thu giữ 5 túi ni lông bên trong có chứa 1.000 viên ma túy tổng hợp.
Xe mô tô, bốn điện thoại di động và các vật chứng khác có liên quan đến vụ án.
Thời gian vừa qua, mặc dù các cơ quan chức năng và các phương tiện truyền thông đã liên tục phát đi cảnh báo về những hệ lụy.
Thậm chí là rủi ro cả về sức khỏe, tính mạng và tài sản khi xuất cảnh trái phép sang nước ngoài làm việc.
Thế nhưng dường như nhiều người dân vẫn bỏ ngoài tai những cảnh báo này, nghe theo lời rụ rỗ của các đối tượng xấu.
Giấu gia đình, vượt biên sang nước ngoài lao động trái phép và rồi chỉ ngay sau đó thì họ đã phải nếm trái đắng.
Hiện nay, Công an Thừa Thiên Huế đang phối hợp với các đơn vị chức năng nỗ lực ra soát, xác minh và thống kê danh sách các nạn nhân để có biện pháp hỗ trợ giúp đỡ kịp thời.
Đứng trước lời dụ dỗ ngon ngọt rằng sang Campuchia làm ăn với nguồn thu nhập hàng chục triệu đồng mỗi tháng.
Một em sinh viên của một trường đại học trên địa bàn đã bỏ học, giấu gia đình, người thân, vượt biên với hy vọng đổi đời.
Sau hơn một tháng, gia đình em sống trong lo lắng, thấp thỏm, chỉ mong con trai lành lặn trở về.
Đến khi vỡ mộng làm giàu, tỉnh ngộ cũng là lúc đặt lên đôi vai người mẹ món nợ gần 100 triệu đồng khi gia đình phải vay mượn gửi tiền sang nước bạn để chuộc con về Việt Nam.
Chị nói chỉ có con gì về thì mình mới đi làm được, chứ còn không về được không cách gì sống nổi.
Ngày mô chị ôm cái áo đi tới đi lui, nói cầu mong rằng con về.
Công việc chính của em ở Campuchia là tìm kiếm thông tin khách hàng, những danh bạ họ đã đưa cho em.
Rồi sau khi tìm kiếm đầy đủ các thông tin, em sẽ gửi lại cho những người Trung Quốc, yêu cầu là khoảng mỗi ngày phải tìm được khoảng 4 khách hàng.
Và nếu không tìm đủ sẽ bị tăng ca, sẽ làm việc thêm khoảng 1 đến 2 tiếng.
Một nạn nhân khác ở thị trấn Phú Lộc, huyện Phú Lộc cũng vừa trở về nhà sau khi gia đình bỏ số tiền chuộc gần 200 triệu đồng.
Học xong lớp 12, nghe lời bạn rủ dê, nạn nhân giấu gia đình sang Campuchia lao động trái phép.
Hơn 6 tháng ở đây, nạn nhân đã phải nếm trải biết bao cay đắng tủi nhục.
Trên tay em vẫn lưu lại những vết sẹo do bị còng, chích thuốc, bị hành hạ.
Tháng nào mà không đủ chỉ tiêu là sẽ lôi ra nói chuyện riêng, là bằng cách là dọa, bằng cách là chích điện hoặc là răn đọa là dọa là bắt gia đình.
Thời gian qua, Công an Thừa Thiên Huế nhận được.
Nhiều đơn trình báo của người dân về việc con em, người thân của mình bị lừa ra nước ngoài làm việc.
Qua điều tra, lực lượng chức năng đã ghi nhận có 18 trường hợp xuất cảnh trái phép sang nước ngoài.
Chủ yếu là ở Campuchia, trong đó có 4 trường hợp có thông tin để nhận định bị lừa đảo qua làm việc cho công ty ở nước ngoài và bị ngược đãi.
Việc đầu tiên khi mà tiếp nhận nguồn thông tin này thì một mặt chúng tôi phải làm động tác trấn an những người thân, những người đến trình báo.
Từ đó thì nhanh chóng truy xét lại những cái quan hệ cũ của người mà đưa các cái nạn nhân sang trái phép qua biên giới ở Campuchia.
Đồng thời cũng xác định rõ là xuất hiện những cái yếu tố có không có là hành vi buôn bán người để trực tiếp báo cáo cho cấp trên và tiến hành xử lý theo các quy định pháp luật.
Khi mà chúng tôi nhận được thông tin trực tiếp từ đại sứ quán của mình tại các nước.
Thì sau khi đó mình kết nối với gia đình thì phía bên đại sứ quán của mình tại các nước sẽ có một cái đại diện để có thể kết nối với gia đình và bày các cái thủ tục liên quan.
Để cho người thân của công dân đó có thể là tiến hành theo cái sự hướng dẫn của Đại sứ quán Việt Nam tại các nước đó.
Đó cũng là một cách. Còn một cách thứ hai thì nếu như thông qua cục lãnh sự thì cục lãnh sự cũng sẽ có những cái hướng dẫn. Có.
Trường hợp thì gửi văn bản về cho Sở Nội vụ, Sở Nội vụ là tiếp tục phối hợp với địa phương.
Rồi hướng dẫn cho người nhà để có thể thực hiện theo cái quy trình.
Xuất khẩu lao động, tìm kiếm việc làm với mức lương hấp dẫn là nhu cầu chính đáng của người dân.
Tuy nhiên, để tránh bị lừa đảo, người dân muốn xuất khẩu lao động nước ngoài cần hết sức tỉnh táo.
Tránh bị mờ mắt bởi những lời mời chào về cơ hội việc nhẹ lương cao trên mạng xã hội và những đối tượng xấu.
Phải tìm hiểu kỹ lưỡng mọi thông tin và lựa chọn đơn vị tư vấn, môi giới xuất khẩu lao động uy tín do các cơ quan nhà nước giới thiệu.